các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Đây cũng là các biện pháp quản lý chung và dài hạn nhằm bảo đảm hài hòa lợi ích của các quốc gia ven sông.
Quản lý sử dụng hiệu quả và bền vững tài nguyên nước sông Mekong.
Ngày 5 tháng 5, trả lời câu hỏi của phóng viên về đề nghị cho biết phản ứng của Việt Nam.
Trước những phát biểu gần đây của phía Campuchia về việc triển khai dự án kênh đào Funanteko.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Phạm Thu Hằng cho biết, Việt Nam rất quan tâm và tôn trọng lợi ích chính đáng của Campuchia.
Theo tinh thần của Hiệp định Mekong năm một nghìn chín trăm tám mươi.
Với các quy định liên quan của Ủy hội sông Mekong và quan hệ láng giềng hữu nghị truyền thống giữa hai nước.
Tại cuộc họp báo ngày 6 tháng 5, khi phản hồi đề nghị cung cấp thông tin chi tiết về dự án kênh đào Funanteko.
Phó Thủ tướng Campuchia Sun Chanthol cũng cho biết.
Campuchia có nghĩa vụ thông báo cho Ủy ban hỗn hợp biết trước khi tiến hành công việc xây dựng.
Và không bắt buộc phải tham vấn trước hoặc phải có thỏa thuận cụ thể với các nước thành viên Ủy hội sông Mekong.
Ông nhấn mạnh chính phủ nước này không lơ là trách nhiệm chia sẻ thông tin về dự án cả chính thức và không chính thức.
Ông cho biết nếu được yêu cầu, Campuchia sẽ cung cấp thêm thông tin cho Ủy hội sông Mekong.
Nhưng không có nghĩa vụ pháp lý phải làm như vậy.
Nếu các vị cần thông tin, hãy đề nghị Ủy hội sông Mekong, ông nói.
Ông Chaithon nói rằng Campuchia đã thực hiện trách nhiệm theo Hiệp định Mekong năm 1995.
Bằng việc thông báo dự án kênh đào Funanteko cho Ủy hội sông Mekong vào tháng 8 năm ngoái.
Tuy nhiên, Ủy hội cho biết Campuchia đã không chia sẻ nghiên cứu khả thi của kênh đào.
Mặc dù nhiều bên đề nghị và Ủy hội đã hai lần gửi thư đề nghị chính thức vào tháng 8 và tháng 10 năm ngoái.
Ông Chathol cũng cho hay lưu lượng nước qua kênh đào dự kiến chỉ 5 mét khối trên giây.
Tương đương 0,053% lưu lượng sông Mekong.
Theo ông Sun Chanthol, con kênh sẽ được sử dụng để tưới tiêu trên đất liền và đánh bắt cá.
Ông cho biết tuyến đường ngắn hơn của kênh đào ra biển dành cho xà lan và tàu.
Từ và đến Phnom Penh chở hàng dệt may và nguyên liệu thô, điều này sẽ làm giảm phát thải khí nhà kính.
Ông nói thêm, dự án có sự tham gia của nhiều tổ chức như Cơ quan Hợp tác Quốc tế Nhật Bản.
Ngân hàng Phát triển châu Á, Ban thư ký Ủy hội sông Mekong.
Công ty trách nhiệm hữu hạn tư vấn vận tải đường thủy, công ty con của công ty xây dựng vận tải Trung Quốc.
Theo đánh giá tác động cơ sở hạ tầng vật chất và xã hội của chính phủ Campuchia.
Dự án dự kiến sẽ tác động đến 1.585 ngôi nhà ở và 149,5 hectare đất ở, cùng các tác động môi trường và xã hội khác.
Theo báo cáo, sau khi dự án đi vào vận hành, vận chuyển hàng hóa xuất nhập khẩu của Campuchia qua đường thủy của Việt Nam.
Dự kiến sẽ giảm từ mức 33% hiện tại xuống còn 10%.
Kênh đào Funanteko dự kiến được khởi công vào cuối năm nay.
Sau khi tập đoàn quốc doanh cầu đường Trung Quốc đạt được thỏa thuận triển khai dự án.
Tại một hội nghị sáng kiến vành đai và con đường.
Diễn ra hồi tháng 10 năm ngoái.
Dự án dự kiến được hoàn thành sau 4 năm với kinh phí khoảng 1,7 tỷ đô la Mỹ.
Theo kế hoạch, con kênh sẽ có chiều rộng 100 m ở thượng nguồn, 80 m ở hạ nguồn, sâu 5,4 m.
Kênh kéo dài khoảng 180 km, chỉ kém kênh đào Suez hơn 10 km, từ Phnom Penh đến tỉnh ven biển Kép của Campuchia.
Kênh đào sẽ chạy qua 4 tỉnh gồm Kandan, Takeo, Kampot và Kep với tổng dân số 1,6 triệu người sinh sống hai bên đường thủy.
Thưa quý vị, liên quan đến dự án kênh đào Funanteko, trong một bài phỏng vấn với báo điện tử Đài Tiếng Nói Việt Nam VOV.
Nhiều chuyên gia đã nêu những quan ngại về dự án, bao gồm các tác động của dự án đến tài nguyên nước vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Đặc biệt trong bối cảnh hạn hán, mặn xâm nhập diễn ra ngày càng thường xuyên và khắc nghiệt hơn.
Nối sông Mekong với biển của Campuchia, dự án kênh đào Funanteko được chính phủ Campuchia khởi xướng từ năm 2022.
Dự án dự kiến khởi công cuối năm 2024.
Và hoàn thành vào năm 2027, với tổng kinh phí đầu tư là 1,7 tỷ đô la Mỹ.
Dự án chuẩn bị triển khai phía thượng nguồn, nhưng theo nhiều chuyên gia sẽ tác động dòng chính sông Mekong trong bối cảnh hạn mặn.
Biến đổi khí hậu ngày càng khắc nghiệt hơn tại khu vực đồng bằng sông Cửu Long của Việt Nam.
Theo thông báo của phía Campuchia, dự án dự kiến sẽ nâng cấp và cải tạo 180 km tuyến kênh sông.
Các đoạn kênh được thiết kế với kích thước đủ lớn, bề rộng đáy kênh 50 m, bề rộng mặt kênh từ 80.
Và chiều sâu mực nước trong kênh là 4,7 mét để các tàu tải trọng đến 1.000 tấn có thể đi qua.
Thời gian xây dựng dự án là 4 năm, dự kiến khởi công vào cuối năm 2024.
Kênh đào này có 3 công trình âu thuyền tại 3 vị trí. Âu thuyền nơi kết nối với sông Ba Sắc, sông Hậu.
Âu thuyền tại tỉnh Takeo và âu tàu nơi cửa ra tỉnh Kép.
Âu thuyền với kích thước cơ bản dài nhân rộng nhân sâu là 135 m x 18 m x 5,8 m.
Lượng nước xả tối đa qua âu thuyền là 3,6 mét khối trên giây.
Trước những thông tin bước đầu được cung cấp của dự án, ông Đặng Thanh Lâm, Phó Viện trưởng Viện Quy hoạch Thủy lợi miền Nam cho rằng.
Các số liệu về dự án kênh đào Funanteko hiện vẫn chưa đầy đủ, nhất là trong mục đích sử dụng nước.
Nên việc tính toán tác động xuyên biên giới đến Việt Nam vẫn chưa chuẩn xác tuyệt đối.
Chính vì thế, vấn đề đặt ra là các bộ ngành của Việt Nam nên đề nghị phía Campuchia phối hợp chặt chẽ.
Trong việc chia sẻ thông tin, đánh giá tác động của dự án Funanteko đối với tài nguyên nước và môi trường sinh thái của đồng bằng sông Cửu Long.
Ông Đặng Thanh Lâm cho biết, về các bước tiếp theo thì tôi kiến nghị cần cung cấp thông tin về đánh giá tác động môi trường của dự án.
Đây là dự án được nêu là để phát triển.
Về phía Ủy hội Mekong rất mong có đánh giá tác động xuyên biên giới để cho phía Việt Nam.
Đây là sự phối hợp khách quan và đầy đủ nhất.
Mới đây, ngày 23 tháng 4, Ủy ban sông Mekong Việt Nam tổ chức hội nghị tham vấn về đề xuất dự án kênh đào Funanteko của Campuchia diễn ra ở thành phố Cần Thơ.
Các chuyên gia đại biểu cũng đã nêu những quan ngại về dự án, bao gồm các tác động của dự án đến tài nguyên nước vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Đặc biệt trong bối cảnh hạn hán, mặn xâm nhập diễn ra ngày càng thường xuyên và khắc nghiệt hơn.
Việc thực hiện dự án sẽ chuyển nước từ sông Ba Sắc là phân lưu của sông Mekong ra cảng Kép nằm ngoài lưu vực.
Sẽ gây suy giảm đáng kể tài nguyên nước tới vùng đồng bằng sông Cửu Long, gây tác động không nhỏ đến các hoạt động sinh kế, sản xuất của người dân địa phương và các hệ sinh thái tự nhiên.
Tiến sĩ Nguyễn Đức Tuấn, điều phối viên Tổ chức Bảo tồn Thiên nhiên Quốc tế đề nghị.
Các giải pháp và chiến lược đều phải dựa trên đánh giá tác động giảm thiểu nhất đến mức có thể, hài hòa với các lợi ích về kinh tế.
Với công trình này, với những quan ngại về ảnh hưởng xuyên biên giới, thì tôi nghĩ là chúng ta cần phải đánh giá theo quy trình đầy đủ.
Tôi nghĩ về phía các bên cần yêu cầu phía Campuchia cập nhật thông tin về dự án này.
Nêu vấn đề cụ thể đặt ra đối với khu vực đồng bằng sông Cửu Long, Phó giáo sư tiến sĩ Lê Anh Tuấn, chuyên gia nghiên cứu lĩnh vực biến đổi khí hậu.
Ở góc độ của một người nghiên cứu độc lập cho rằng, mùa khô ở đồng bằng sông Cửu Long vốn đã thiếu nước, nay sẽ càng thiếu nước trầm trọng hơn nữa.
Nếu có những tác động từ phía trên dọc theo dòng Mekong.
Theo ông Tuấn, những hậu quả sẽ kéo theo như mặn sẽ xâm nhập sâu hơn và những hệ lụy về mặt sinh thái, đa dạng sinh học cũng bị ảnh hưởng rất lớn.
Theo Phó Giáo sư Tiến sĩ Lê Anh Tuấn, đây là vấn đề nước xuyên biên giới nên chắc chắn sẽ tác động đến đồng bằng sông Cửu Long.
Ông Tuấn cũng nêu ra một viễn cảnh khi kênh Funanteko được triển khai, đó là trong mùa mưa.
Việc kênh khi đào đất đắp hai bên thành đường sẽ hình thành làng mạc thành phố khu công nghiệp.
Tạo thành đê chắn ngang cánh đồng lũ, khiến phía bắc kênh sẽ ngập nhiều hơn.
Trong khi phía nam kênh, tức là phía nằm về hướng Việt Nam sẽ ít nước hơn.
Như vậy, theo ông Tuấn, điều này có nghĩa có thể ít nước hơn, phù sa ít hơn, cá ít hơn.
Và tất cả những công trình đã xây dựng ở vùng tứ giác Long Xuyên sẽ dần mất tác dụng.
Theo ông Tuấn, năm 2022, Thủ tướng Chính phủ đã phê duyệt quy hoạch đồng bằng sông Cửu Long.
thời kỳ 2021-2030, tầm nhìn hai nghìn năm mươi.
Trong khi quy hoạch chưa tính đến kịch bản.
Có kênh đào Funanteko. Vì thế, ông Tuấn đặt ra một vấn đề là có cần phải thay đổi hay không?
Tương tự, các tỉnh xây dựng quy hoạch cũng dựa vào tổng lượng nước theo quy hoạch vùng.
Và đang làm kiểm kê lượng nước đồng bằng sông Cửu Long.
Đến nay các tỉnh có phải điều chỉnh hay không?
Đối với đề án 1 triệu hectare lúa chất lượng cao, phát thải thấp của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Thì theo Phó Giáo sư Tiến sĩ Lê Anh Tuấn, cây lúa sẽ ăn gì, uống gì?
Khi mà phù sa ít đi, đất đai bạc màu hơn.
Nước ít hơn, như vậy 1 triệu hectare có điều chỉnh hay không?
Ông Tuấn cũng bày tỏ sự lo lắng khi hình dung giải pháp chống sạt lở cho đồng bằng sông Cửu Long sẽ nặng nề hơn.
Phó giáo sư tiến sĩ Lê Anh Tuấn cho biết.
Các dự án ứng phó với biến đổi khí hậu hay xóa đói giảm nghèo có khả năng phải điều chỉnh.
Vì kịch bản ứng phó được xây dựng trong điều kiện trước khi có tình huống mới như hiện nay.
Chúng ta phải làm thế nào để tạo sự phát triển hài hòa giữa các nước trong lưu vực sông Mekong?
Vấn đề đặt ra là chúng ta không bác bỏ.
Nhưng làm sao để chuyện đánh đổi không quá lớn.
Và nước ta cũng không thể nào lấy con sông Mekong ra để làm vật thực nghiệm để xem là tốt hay xấu được.
Hiện những vấn đề liên quan đến việc xây dựng kênh đào Funanteko vẫn đang là chủ đề nóng được nhiều người quan tâm.
Những thông tin mới nhất liên quan đến vấn đề này sẽ được chúng tôi tiếp tục cập nhật.
Đến đây thời lượng của video đã hết. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.